Ủy ban nhân dân huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức chi trả 150 tỷ đồng tiền bồi thường.
Hỗ trợ đợt 8 cho các hộ dân có đất bị thu hồi phục vụ đầu tư xây dựng sân bay quốc tế Long Thành.
Tỷ đồng này được chi trả cho 136 hộ gia đình cá nhân có đất bị thu hồi trong khu vực hơn 1.800 ha.
Ưu tiên giải phóng mặt bằng, phục vụ đầu tư xây dựng giai đoạn 1 sân bay quốc tế Long Thành.
Như vậy, đến thời điểm này, sau 8 đợt, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã thực hiện chi trả tiền bồi thường.
Hỗ trợ cho gần 900 hộ gia đình cá nhân với tổng số tiền gần 1.800 tỷ đồng.
Đến nay còn 4.300 hộ gia đình cá nhân đang sinh sống trong khu vực xây dựng sân bay Long Thành sẽ được bồi thường, giải phóng mặt bằng.